Đã tới thời lượng của bản tin 113 cập nhật, xin kính chào quý vị và các đồng chí. Mở đầu sẽ là.
Những thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước. Vào sáng nay ngày 31 tháng 7.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắc cho biết đã có kết quả xét nghiệm 48 người đang cách.
Ly tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên. Theo đó, tất cả đều cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Lần 1. Trong số 48 người vừa có kết quả xét nghiệm thì có 34 trường hợp tiếp xúc gần với nữ.
Sinh viên 21 tuổi, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, mới mắc COVID-19 trở về từ Đà Nẵng.
Trong đó có 30 người đi chung cùng chuyến xe khách với bệnh nhân này. Một tài xế Grab chở bệnh nhân.
Từ bến xe liên tỉnh phía Bắc Đắk Lắc tới Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh và ba người nhà của nữ sinh viên.
Số còn lại 14 trường hợp là.
Những người trở về từ Đà Nẵng có biểu hiện ho sốt. Ngoài các trường hợp trên, hiện tỉnh Đắk Lắk.
Đang cách ly hơn 20 người tại bệnh viện Lao và bệnh phổi của tỉnh. Do các trường này đã cách ly kịp thời.
Tại bệnh viện không lo lây nhiễm ra ngoài cộng đồng nên ngành y tế tập trung làm xét nghiệm trước các trường hợp.
Trong cộng đồng. Trong ngày hôm nay, ngành y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với các trường hợp.
Đang cách ly tại Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi Đắk Lắc.
Trong sáng nay ngày 31 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quân thiết lập các chốt chặn kiểm soát ngăn.
Chặn người và phương tiện và tại các cửa ngõ của thành phố nhằm tăng cường phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, 8 chốt chặn kiểm soát dịch tại các cửa ngõ ra vào Đà Nẵng đã được tái kích hoạt, trong đó.
Giáp với tỉnh Quảng Nam và hai chốt tại đường Trường Sa và đường Trần Đại Nghĩa hướng đi Hội An.
Thành phố đã nâng mức độ kiểm soát không để người phương tiện ra vào thành phố, trừ các trường hợp đặc.
Biệt, các hoạt động vận tải có hành trình đi qua thành phố cũng không được phép dừng đỗ tại thành phố để đón trả khách.
Hiện tại số ca mắc covid mười chín tại Đà Nẵng đã gia tăng đột biến và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Vậy nên những biện pháp như là cách ly, kiểm soát những người có nguy cơ.
Nhiễm covid mười chín trong vùng dịch di chuyển ra cộng đồng là một biện pháp cần thiết.
Trong những ngày này, lực lượng công an tại Thừa Thiên Huế, Quảng Nam đã có mặt 24 trên 24 giờ.
Trên các cung đường nối Đà Nẵng đi ra các tỉnh lân cận để kiểm soát lượng phương tiện và lượng người.
Qua lại để đo thân nhiệt, khai báo y tế nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Mỗi ngày vẫn có hàng nghìn lượt người di chuyển.
Khỏi địa bàn Đà Nẵng. Tất cả người dân đi qua chốt kiểm soát này đều phải thực.
Hiện khai báo y tế, đo thân nhiệt và phải được sự đồng ý thì mới được vào Huế. Mình phải tuân thủ theo nhà nước, theo thủ tướng là đề ra, mọi mọi cái mình phải tuân thủ theo nhà nước. Mình ra nên mình nên tự cách ly từ vùng dịch ra khỏi khỏi khỏi thành phố, mình phải tự cách ly ở nhà 14 ngày đến 15 ngày. Dạ, và ở đây thì mà ngay sau khi đến thì đã được các nhân viên y tế là đo thân nhiệt cũng như là bọn em cũng đã.
Hiện tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã lập 4 trạm kiểm soát dịch tại Phú Lộc, Phong Điền.
A Lưới, Hương Thủy để kiểm tra, giám sát, kiểm soát dịch bệnh, nhất là việc kiểm tra xe.
Tàu chở khách từ Đà Nẵng đến Huế trên đường bộ, đường sắt. Đa số những người dân đều chấp hành.
Tốt việc khai báo y tế và đo thân nhiệt. Tuy nhiên, trong quá trình làm việc, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện nhiều trường hợp cố tình né chốt, khai báo không trung thực, thậm chí còn phát hiện cả.
Hai người Trung Quốc nhập cảnh trái phép và không khai báo y tế.

công nhân quê quảng nam nhưng làm việc tại đà nẵng trở về quê đều được các chiến sĩ hướng dẫn
Một số ít các trường hợp là.

tuy nhiên trong quá trình làm việc lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp cố tình né chốt khai báo không trung thực thậm chí còn phát hiện nút bóng chốt
hiện toàn thành phố đà nẵng đã thiết bị cách ly xã hội máy bay đến và đi từ đà
Tàu và xe khách liên tỉnh sẽ không được dừng đỗ đón khách.
Người dân cũng được khuyến cáo nên ở trong nhà, hạn chế ra đường và tiếp xúc nơi đông người.
Vậy nên công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an tỉnh Quảng Nam bố trí các chốt kiểm soát y tế.
Không chỉ sẽ giúp cơ quan chức năng phát hiện sớm những người trở về từ Đà Nẵng.
Có biểu hiện về sức khỏe để sớm có biện pháp cách ly, ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh.
Mà các chốt kiểm soát này còn góp phần ngăn chặn những đối tượng nhập cảnh trái phép.
Trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Vâng thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp bởi số ca bệnh mắc COVID-19 ngày càng tăng.
Ngày hôm nay ngày 31 tháng 7, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam.
Đã ra quyết định về việc thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng chống dịch covid mười chín tại năm huyện thị xã trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 1 tháng 8, các huyện Đại Lộc, Duy Xuyên, Quế Sơn, Thăng Bình.
Và thị xã Điện Bàn sẽ thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội.
Tất cả người dân của năm huyện thị xã nói trên được yêu cầu ở nhà, hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Các trường hợp khẩn cấp như là cấp cứu, khám chữa bệnh, thiên tai hỏa hoạn.
Người làm việc tại các cơ quan đơn vị nhà nước, lực lượng vũ trang, cơ quan ngoại giao.
Trong trường hợp ra khỏi nhà, mọi người dân buộc phải đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Bên cạnh đó thì người dân không tập trung quá hai người trở lên tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và phải giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Thông tin từ các cơ quan chức năng tp hcm cho biết.
Trong đợt kiểm tra giả soát tình hình người nước ngoài nhập cảnh trên địa bàn thành phố.
Trong ngày hôm qua, ngày 30 tháng 7 đã phát hiện thêm hai nhóm người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Ngày 30 tháng 7, trong lúc tuần tra ở công viên Gia Định, tổ tuần tra công an phường 2.
Quận Tân Bình phát hiện một nhóm 8 người Trung Quốc gồm 6 nam và 2 nữ có biểu hiện nghi vấn.
Được đưa về trụ sở công an để điều tra xác minh.
Nhóm người này xuất trình hộ chiếu cho thấy không có đóng dấu nhập cảnh của cơ quan có thẩm quyền cấp phép nhập cảnh vào Việt Nam.
Bước đầu những người này khai nhận nhập cảnh theo đường tiểu ngạch từ phía Bắc.
Sau đó tiếp tục đi ô tô vào tp hcm để trốn dịch và kiếm việc làm tại Việt Nam.
Cùng ngày, công an phường Phú Thạnh, quận Tân Phú cũng phát hiện nhóm 19 người nhập cảnh có nghi vấn.
Và đã giữ được 11 người đều có quốc tịch Trung Quốc, khai đến từ tỉnh Phúc Kiến.
Số còn lại bỏ trốn đang được truy tìm.
Hiện toàn bộ số người nhập cảnh trái phép ở Tân Bình và Tân Phú đã được đưa đi cách ly và theo dõi điều trị theo quy định.
Trong đêm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã bắt khẩn cấp hai đối tượng cầm đầu trong đường dây.
Đưa người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Đó là Nguyễn Thị Thanh Nhàn trú tại thành phố Lào Cai và Nguyễn Trịnh Văn Hưng trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 4 năm 2020, Nhàn có quen với một người Trung Quốc tên là Ama.
Người này có nói với Nhàn về việc tìm thuê xe ô tô để chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Bằng đường mòn khu vực biên giới Việt Trung, sau đó chở số người này vào thành phố Hồ Chí Minh để kiếm làm việc làm thuê.
Mỗi chuyến xe từ Lào Cai vào tp hcm, Ama trả cho Nhàn 25 triệu đồng.
Sau đó Nhàn đã liên hệ với Hưng thuê xe ô tô từ thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa ra Lào Cai.
Để đón số người Trung Quốc vượt biên nhập cảnh trái phép vào tp hcm.
Mỗi chuyến xe Nhàn sẽ trả cho Hưng 23 triệu đồng.
Hai đối tượng khai nhận trước đó từ đầu tháng 4 năm 2020 đến 27 tháng 7 năm hai nghìn.
Chúng đã chót lọt 6 chuyến xe chở người Trung Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 27 tháng 7, khi đang thực hiện hành vi chở 10 người Trung Quốc vào sâu trong nội địa Việt Nam.
Thì bị công an thành phố Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp.
Công tác phòng chống dịch được xác định là cuộc chiến của toàn dân.
Cùng chung một ý chí chống dịch như chống giặc với hàng triệu người dân.
Những cán bộ chiến sĩ nơi phên dậu của Tổ quốc cũng đang ngày đêm kiểm soát chặt chẽ.
Tại các cửa khẩu để tiếp tục siết chặt đường mòn, lối mở, tổ chức tuần tra kiểm soát chặt chẽ biên giới.
Quyết tâm không để nảy sinh các vấn đề về xuất nhập cảnh trái phép.
Đồng thời góp phần ngăn chặn dịch bệnh ngay từ biên giới, ghi nhận sau của phóng viên thời sự tại tỉnh Lào Cai.
Ngăn chặn được hơn 30 vụ với hơn 100 đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
Thực hiện tuần tra kiểm soát, duy trì các điểm chốt dọc tuyến biên giới.
Thời gian này, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nậm Chảy đã thay phiên nhau túc trực.
Phối hợp tuần tra nơi biên giới ngăn không cho người dân nhập biên trái phép qua mốc biên giới 117.
Đồn biên phòng Nậm Chảy đã chủ động xây dựng kế hoạch và phương án phòng chống dịch ở các cấp độ.
Đồng thời ra quyết định thành lập tổ chuyên trách về phòng chống dịch Covid-19.
Thành lập 4 tổ chốt chặn trên biên giới, phòng ngăn tuần tra ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép trên biên giới.
Phối hợp tham mưu cùng với cấp ủy chính quyền địa phương xã Nậm Chảy tổ chức các đội tuyên truyền.
Lắm tình hình sâu rộng trong các thôn bản, đặc biệt là các thôn giáp biên và thôn đồng bào Mông.
Trực tiếp tham gia tuần tra, quản lý hơn 20 km đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Những ngày này, lực lượng bộ đội biên phòng đồn biên phòng Trịnh Tường luôn nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát, túc trực 24 trên 24 giờ để ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép trên biên giới.
Chúng tôi đã tổ chức tăng cường thêm lực lượng cho các tổ chốt và thành.
Lập thêm một tổ tuần tra cơ động ở trên dọc các tuyến giao thông để kịp thời phát hiện và bắt giữ.
Các cái trường hợp mà nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để đi vào nội địa với cái lực lượng tham gia là 35 đồng chí trên toàn tuyến và trực 24/24.
Cùng với việc tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã thành lập 52 tổ chốt chặn trên biên giới.
Và các tổ tuần tra lưu động để kiểm soát biên giới, bảo đảm đúng quy trình xuất.
Nhập cảnh để phòng chống dịch.
Qua đó, đã phát hiện hơn 2.000 trường hợp nhập cảnh trái phép, tổ chức trao trả cho lực lượng chức năng Trung Quốc 17 người.
Và xử lý một vụ án tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép.
Do cái địa hình, thời tiết, khí hậu cũng như là cái thời gian đảm bảo chống dịch dài, do đó là cũng có cái vất vả.
Tuy nhiên thì cái khó khăn chính của chúng tôi trong cái công tác phòng chống dịch hiện nay đó là cái việc.
Một là đối với lại cái cư dân là người Trung Quốc khi nhập cảnh thì hiện nay.
Các cái khu mà cách ly đặc biệt của tỉnh để tổ chức là cách ly riêng biệt những đối tượng đó.
Cái thứ hai là trong cái hoạt động xuất nhập cảnh gần đây thì có một số các cái cá nhân ở trong địa bàn tỉnh.
Cũng như là trong cái khu vực biên giới tiếp tay cho cái phối hợp cùng với cái đối tượng phía đối diện tiếp tay.
Để tổ chức đưa các đối tượng nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cũng gây khó khăn cho chúng tôi trong công tác quản lý bảo vệ biên giới.
Với gần 200 km đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Việc tuần tra kiểm soát, phát hiện và ngăn chặn xử lý kịp thời các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Của lực lượng biên phòng Lào Cai sẽ góp phần hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng với tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại Thủ Chính.
Phường Đồng Lạc, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Nguyễn Thị Ảnh, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 135 Nguyễn Trãi.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Còn về tội môi giới mại dâm, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tăng Thị Khuông, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Xá.
Xã Liên Hồng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.